Theo phản ánh của người dân các thôn Bến Đền, xã Bạch Sa và thôn 68, xã Yên Lâm, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Thời gian vừa qua có hiện tượng các nhà máy trong cụm công nghiệp Nam Quang, thị trấn Vĩnh Tuy, huyện Bắc Quang xả thải trực tiếp ra sông Lô.
Đoạn tiếp giáp giữa hai tỉnh Hà Giang và Tuyên Quang, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân nơi đây.
Đây là khu vực đặt đường ống xả thải của nhà máy sản xuất tinh bột sắn của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hùng Hà.
Thuộc cụm công nghiệp Nam Quang, thị trấn Vĩnh Tuy, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Những đường ống xả thải này được nối từ nhà máy và được chôn ngầm xuống lòng sông để xả nước thải trực tiếp ra sông.
Và tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Nó xả, bắt đầu nó xả trực tiếp thì từ 21 giờ hàng ngày cho đến độ 4 giờ sáng ngày hôm sau.
Khu vực sông này thì nó là nửa sông này rất chi là nhiều bọt.
Bọt thì nó đỏ vàng.
Đủ các loại màu.
Hôi thì nó hôi lắm.
Nhà máy sắn này nó xả ra thì nó hôi hầu như là tất cả mọi giờ đều hôi.
Mọi người đi qua đây là nếu không có khẩu trang thì không thể chịu được.
Tôi đi qua đò này thường thường xuyên đi qua đây thì đi qua nhà máy sắn này.
Đấy, những cái mùi hôi thối rất là khó chịu và rất là mệt mỏi.
Được biết, cụm công nghiệp Nam Quang, thị trấn Vĩnh Tuy, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Có 5 nhà máy đã đi vào hoạt động, trong đó.
Có ba nhà máy sử dụng nước phục vụ sản xuất và xả thải ra môi trường.
Bao gồm nhà máy sản xuất tinh bột sắn của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Hùng Hà, Bắc Quang, nhà máy sản xuất giấy của công ty cổ phần.
Sản xuất xuất nhập khẩu thương mại dịch vụ Phúc Hưng.
Và nhà máy sản xuất giấy của công ty cổ phần Hải Hà.
Trước đó, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Giang đã rất nhiều lần kiểm tra.
Xử phạt hành chính hàng trăm triệu đồng và yêu cầu các nhà máy này.
Dừng hoạt động xả thải ra môi trường.
Tuy nhiên, các nhà máy này vẫn ngang nhiên xả nước thải xuống lòng sông Lô.
Gây bức xúc cho người dân.

đang trực tiếp xả nước thải ra sông lô để không làm ảnh hưởng đến môi trường

Minh Khương rồi những xã vùng dưới này.
Trước thực trạng trên, các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang và tỉnh Hà Giang.
Cần có những biện pháp để chấn chỉnh và xử lý nghiêm tình trạng các nhà máy đang trực tiếp xả nước thải ra sông Lô để không làm ảnh hưởng đến môi trường, đời sống và việc phát triển kinh tế của người dân trong khu vực, nhất là người dân ở khu vực hạ lưu của nguồn thải.